Hát sẩm là một loại hình nghệ thuật diễn sướng dân gian độc đáo của Việt Nam.
Tuy nhiên, cũng giống như nhiều loại hình nghệ thuật khác, nó đang đứng trước nguy cơ bị mai một.
Mặc dù đã có rất nhiều cố gắng, nhưng ngay cả công tác nghiên cứu sưu tầm cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Hát sẩm ra đời đã hơn 700 năm với sự lan truyền mạnh mẽ, môi trường diễn xướng rộng rãi và đối tượng khán giả đa dạng.
Từ một loại hình giải trí lúc nông nhàn, hát sẩm đã phát triển thành loại hình nghệ thuật độc đáo.
Bên cạnh giá trị nghệ thuật, hát sẩm còn là loại hình âm nhạc dân gian.
Mang đậm tính nhân văn, thẩm mỹ và giáo dục về đạo đức, lối sống của mọi tầng lớp trong xã hội.
Trải qua thăng trầm của lịch sử, hát sẩm có lúc bị lãng quên và đang có nguy cơ bị mai một.
Là một trong những địa chỉ quen thuộc của công chúng khi thưởng thức nghệ thuật hát sẩm.
Trung tâm Phát triển Âm nhạc Truyền thống Việt Nam đã dành nhiều thời gian và công sức cho công tác nghiên cứu.
Sưu tầm những tài liệu còn sót lại của thể loại âm nhạc này.
Tuy nhiên, đến nay những tư liệu có được rất ít ỏi bởi nhiều nguyên nhân. Mà những các cái tài liệu chúng ta ghi lại rất là ít, rồi phương tiện, rồi cái đội ngũ nhà nghiên cứu đều rất là hạn hẹp. Trong khi đó.
Các nghệ nhân thì là rất nhiều, kho tàng rất nhiều. Thế nhưng mà cho đến dần dần đến bây giờ thì nó lại càng ngày càng ít đi. Thế như vậy tức là trong tay chúng ta bây giờ cái di sản các cụ để lại nó gần như là những cái thứ mà chúng ta phải chấp nhặt lại, nhặt nhạnh lại, gom góp nó lại để mà tìm ra những cái rồi hệ thống nó lại để tìm ra những quy luật sáng tạo của những người đi trước. Các nghệ nhân sẩm tài danh bước dần vào tuổi xế chiều, rồi lần lượt ra đi.
Vĩnh viễn đem theo những giá trị nghệ thuật đặc sắc mà họ đã từng lưu giữ và thực hành.
Cũng có nhiều người còn sống nhưng cuộc sống gặp nhiều khó khăn vất vả.
Buộc họ phải xa rời với niềm đam mê của mình.
Nghệ nhân Tô Quốc Phương.
Thanh Hóa là một ví dụ.
Chủ trương là phục hồi cái vốn cũ nên mình khai thác về cuộc sống thì không dám, nhưng mà về tinh thần thì cũng muốn là những người mà cũng ưa thích thì chiếu cố mà thích thì chúng tôi về già rồi. Trước những giá trị đặc biệt của thể loại âm nhạc truyền thống này.
Nhà nước đã có những chính sách quan tâm tới đời sống các nghệ nhân.
Tuy nhiên, những chính sách này vẫn chưa thực sự mang lại hiệu quả như mong đợi.
Ủy ban nhân xã đã căn cứ vào các cái tiêu.

Đã đề nghị các cụ, nhà nước phong các cụ là nghệ nhân ưu tú.
Nhưng đến giờ phút này thì các cụ vẫn chưa được nhà nước trao.
Không thể phủ nhận những giá trị văn hóa nghệ thuật mà hát sẩm để lại.
Dẫu có khó khăn trên con đường tìm lại thời hưng thịnh.
Thì những người đam mê yêu thích bộ môn nghệ thuật này.
Vẫn đang hàng ngày bỏ công sức tìm kiếm và sưu tầm nó.
Hy vọng trong thời gian tới, cùng với những chính sách ưu đãi hợp lý.
Nghệ thuật hát sẩm sẽ tìm được hướng đi cho mình.